Kể từ ngày 12 tháng 6, phí một số dịch vụ xác minh giấy tờ, cấp hộ chiếu sẽ giảm từ 20 đến 50%.
Việc giảm phí này được áp dụng với một số dịch vụ như xác minh giấy tờ, tài liệu.
Phí cấp giấy phép hoạt động đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Lĩnh vực trồng trọt và giống cây lâm nghiệp, phí cấp hộ chiếu, giấy thông hành.
Giấy phép quản lý pháo và quản lý vũ khí.
Hiệu lực áp dụng việc giảm phí như trên bắt đầu từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 31 tháng 12.
Sau năm 2020, các quy định nộp phí lệ phí trên sẽ trở lại quy định như trước ngày 12 tháng 6 năm 2020.